Mặc dù giá cả có đắt hơn bình thường, nhưng với tỷ lệ bì cao, người sản xuất vẫn thu lợi nhuận tốt hơn so với sản phẩm nem truyền thống.
Tuy nhiên, do điều kiện bảo quản không đảm bảo, bì lợn khi đưa vào chế biến thường đã bị ôi thiu hoặc lên nấm mốc.
Vì vậy, các cơ sở chế biến đã dùng oxy già, phèn để tẩy rửa.